Tối ngày 24 tháng 12, bão số 16 đổ bộ vào huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Mưa lớn, gió rất mạnh, cấp 10, cấp 12, có lúc giật cấp 14.
Từ 20 giờ tại nhà giàn DK1, sóng to có đợt cao từ 12 đến 15 mét, ngọn sóng va vào nhà giàn vọt lên cao gần 3 mét, gió giật mạnh cấp 14.
Do có sự chuẩn bị từ thời điểm bão vào Biển Đông nên tại huyện đảo Trường Sa và nhà giàn DK1 không gây thiệt hại đáng kể nào.
Lúc này thì chúng tôi đã kết nối được điện thoại với Thượng tá Nguyễn Thế Dĩnh, chính trị viên tiểu đoàn DK1.